Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan tới vụ án Nguyễn Phương Hằng, ngày 22 tháng 4, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương xác nhận, cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án liên quan đến các đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam. Công an Bình Dương khởi tố vụ án liên quan bà.
Theo Đại tá Quyên, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố về tội giống phía cơ quan điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cách đây một tháng vào ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định số 190 01 QD.
Về việc khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự, đồng thời ra quyết định số 350 QD về việc khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam số 304 LB.
Và lệnh khám xét số 307 LKK đối với Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, thường trú 17, 19 Ngô Đức Kế, phường Bến Nghé, quận 1.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi như trên.
Trước đó tháng 3 năm 2021 đến khi bị bắt, bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream bóc phốt, nhục mạ nhiều nghệ sĩ, luật sư, nhà báo.
Bà Hằng rêu rao là các nghệ sĩ nổi tiếng như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, MC Đại Nghĩa.
Ăn chặn tiền quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2023.
Khi cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác minh và kết luận họ không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền và không khởi tố vụ án hình sự.
Bà Hằng tiếp tục livestream phản đối, nhục mạ họ.
Đáng chú ý vào ngày 19 tháng 3, tại khu du lịch Đại Nam, khu du lịch văn hóa, du lịch và thể thao.
Ông Huỳnh Uy Dũng, Dũng Lò Vôi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam và bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tham gia một chuỗi sự kiện đua ngựa, đua chó và giao lưu với bà Nguyễn Phương Hằng diễn ra từ chiều đến tối.
Đáng chú ý, trong chương trình đua ngựa, đua chó, người dẫn chương trình gắn tên người đang có mâu thuẫn với bà Hằng cho những con ngựa, con chó tham gia đua.
Nhưng với lời bình luận vô cùng khiếm nhã. Cụ thể, những con ngựa chó được gắn tên Đức Hiển, Vi Oanh, Hàn Ni và một số người khác.
Ông Dũng, bà Hằng cùng nhiều khán giả đến xem, reo hò vỗ tay, cổ vũ cười đùa khi người dẫn chương trình đọc tên các con ngựa con chó.
Chuỗi sự kiện này được phát trực tiếp livestream trên các tài khoản mạng xã hội với rất đông người xem.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, 6 người có đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng gồm ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh, nhà báo Hàn Ni, nhà báo Nguyễn Đức Hiển và bà Đinh Thị Lan.
6 người này tố giác bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi làm nhục người khác, vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án và sẽ củng cố hồ sơ để xem xét khởi tố bị can theo quy định.
Chi tiết 5 đơn tố cáo bà Phương Hằng của nghệ sĩ Vbiz.
Thưa quý vị, trong 6 đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng đưa tin sai sự thật, vu khống làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Thì trong số đó có 5 người là nghệ sĩ đang hoạt động trong làng giải trí Việt là nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, cầu thủ Công Vinh, nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Chi tiết về những đơn tố cáo này ra sao, mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Ca sĩ Vy Oanh.
Người đầu tiên nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng cho cơ quan chức năng là ca sĩ Vy Oanh.
Vào tháng 6 năm 2021, Vi Oanh nộp đơn đến Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và Cơ quan Cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Ca sĩ Vy Oanh cho rằng bà Nguyễn Phương Hằng đã có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tin bịa đặt, sai sự thật nhằm mục đích xuyên tạc vu khống, xúc phạm danh dự của nhiều cá nhân, ca sĩ, nghệ sĩ trong nước.
Ca sĩ Vy Oanh trình bày.
Trong 7 buổi livestream có nội dung làm nhục thoá mạ đối với tôi từ 16 tháng 5 đến ngày 9 tháng 10 năm 2021, bà Phương Hằng đã sử dụng ngôn ngữ phản cảm, giọng điệu quy chụp không có căn cứ với mục đích bôi nhọ, vu khống, xúc phạm với hàng loạt từ ngữ như làm bé, giật chồng, đẻ thuê, làm gái bao.
Ca sĩ Vy Oanh cho rằng hành vi của bà Phương Hằng có dấu hiệu của các tội làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ca sĩ Vy Oanh cho biết.
Sau những buổi bà Phương Hằng phát sóng trực tiếp này, nhiều người đã lập hội nhóm trên Facebook, blog, YouTube đăng lại các video mà bà ta livestream và làm tiêu đề bôi nhọ, nói xấu lăng mạ tôi.
Sau khi nhận đơn tố cáo, Phòng Cảnh sát hình sự đã chuyển đơn của ca sĩ Vy Oanh đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hồ Chí Minh để xem xét, giải quyết theo thủ tục chung.
Nghệ sĩ Hoài Linh.
Đến tháng 7 năm 2021, nghệ sĩ Hoài Linh là người tiếp theo nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Lên cơ quan có thẩm quyền.
Tối 21 tháng 9, đại diện của nghệ sĩ Hoài Linh xác nhận đã gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng, hiện cơ quan công an đã thụ lý điều tra.
Đại diện Hoài Linh cho biết bắt đầu từ tháng 5 năm 2021, thời điểm bà Phương Hằng liên tục lên mạng Facebook để livestream công kích nghệ sĩ Hoài Linh.
Đến tháng 7 năm 2021, nam danh hài đã chính thức gửi đơn tố cáo bà Hằng lên công an.
Trong đơn, nghệ sĩ Hoài Linh cho biết những nội dung livestream của bà Hằng xoay quanh vụ việc Hoài Linh chưa thực hiện công tác từ thiện dù đã nhận.
Quyên góp hơn 13 tỷ đồng.
Dù thông tin chưa được kiểm chứng, nhưng bà Hằng đã nhiều lần livestream tố cáo về lối sống đời tư của Hoài Linh với lời lẽ nặng nề xúc phạm.
Đáng chú ý, đại diện Hoài Linh cho biết bà Phương Hằng đã dựng chuyện vu khống Hoài Linh ngâm khoản tiền quyên góp từ thiện hơn 13 tỷ đồng trong tài khoản hơn 6 tháng.
Và chi hàng trăm triệu vào việc riêng là vi phạm pháp luật.
Được biết, sau những tranh cãi về việc ngâm tiền từ thiện, tháng 6 năm 2021, người đại diện cho nghệ sĩ Hoài Linh xác nhận vừa kết thúc chuyến trao tiền hỗ trợ cho bà con chịu ảnh hưởng của bão lũ năm 2020 tại giải đất miền Trung.
Theo xác nhận của người này và ghi nhận từ phiếu xác nhận trao tiền cho các cơ quan đơn vị từ các tỉnh, số tiền mà các nhà hảo tâm, khán giả và nghệ sĩ Hoài Linh ủng hộ bà con miền Trung từ sau bão lũ năm 2020 đến nay đã hơn 15 tỷ đồng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Sau 2 tháng so đo với nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng cũng gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng vì bị nhắc đến với những thông tin tiêu cực trên livestream.
Ngày 21 tháng 9, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng chính thức thông báo về việc đã gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng về hành vi vu khống và làm nhục người khác.
Trên trang cá nhân, Đàm Vĩnh Hưng viết.
Sau thời gian chuẩn bị hồ sơ tố cáo và đề nghị các cơ quan nhà nước có thẩm quyền bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho mình liên quan đến hành vi vu khống, bịa đặt, xúc phạm danh dự nhân phẩm của bà Nguyễn Phương Hằng, Hưng xin thông báo đến cả nhà tin vui.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thông báo thụ lý đơn của Hưng và đang trong quá trình xác minh nội dung để xử lý đúng người đúng tội. Cụ thể, quá trình giải quyết của cơ quan điều tra, Hưng sẽ cập nhật đến cả nhà.
Ngoài ra, Đàm Vĩnh Hưng cho biết anh đã yêu cầu công ty kiểm toán vào cuộc để kiểm toán toàn bộ các khoản tiền thu chi liên quan đến từ thiện và cung cấp kết quả kiểm toán cho cơ quan điều tra.
Đàm Vĩnh Hưng nhấn mạnh, Hưng đã xác định sẽ đi đến cùng bằng con đường pháp luật, nên dù có phải chờ đợi cơ quan điều tra xác minh và kết luận thì Hưng vẫn sẽ chờ.
Hưng biết vẫn còn nhiều người đang hoài nghi về sự trong sạch của Hưng trong việc từ thiện, nhưng Hưng tin con đường mà Hưng đang chọn sẽ là cách tốt nhất để câu chuyện về nghệ sĩ làm từ thiện được giải oan bằng pháp luật.
Chỉ có kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra và tòa án mới có thể trả lời chính xác và dứt điểm cho những thông tin bịa đặt vu khống mà Hưng đang phải chịu đựng. Hưng cảm ơn cả nhà luôn tin tưởng Hưng.
Vợ chồng Thủy Tiên, Công Vinh.
Cũng trong tháng 9 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục nhận được đơn tố cáo của ca sĩ Thủy Tiên.
Sau khi livestream phân trần số tiền kêu gọi từ thiện ở giữa ngân hàng, vợ chồng Công Vinh đã nhờ pháp luật can thiệp.
Luật sư đại diện cho Thủy Tiên Công Vinh cho biết.
Đã nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, bịa đặt, đưa thông tin không chính xác, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của ca sĩ này và gia đình.
Cũng theo luật sư, thời điểm đó đã hoàn thiện 3 bộ hồ sơ tố cáo gửi đến các cơ quan chức năng, trong đó có Bộ Công an.
Nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Sáng ngày 23 tháng 9 năm 2021, phía cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh xác minh đã nhận đơn kiện của bà chủ Đại Nam từ phía nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Hiện các đơn tố cáo đã được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận để xử lý, xác minh theo đúng thẩm quyền.
Về phía nghệ sĩ Trịnh Kim Chi vào tháng 4 vừa qua, cô đã bị bà chủ Đại Nam xúc phạm thoá mạ bằng những từ ngữ nặng nề khi nói bà Hằng đã đụng vào ổ kiến lửa khi tung tin đời tư của hàng loạt nghệ sĩ nổi tiếng.
Tuy nhiên, trước động thái này của nữ nghệ sĩ, vị nữ đại gia này đáp trả bằng lời lẽ gay gắt.
Chị Kim Chi nói tôi đụng vô ổ kiến lửa thì chính cô ấy tự ví tất cả mọi người là côn trùng, bò sát, chứ tôi không nói nha quý vị. Chị Kim Chi là cái thá gì mà bày đặt hất mặt hăm dọa rằng cô Hằng đụng vô ổ kiến lửa. Mọi người tự coi mình là côn trùng cắn xé lẫn nhau đó. Đừng hù Nguyễn Phương Hằng này, tôi là nạn nhân, tôi là người bị lừa nên tôi không sợ ai hết.
Thưa quý vị, hiện vụ việc về bà Nguyễn Phương Hằng vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra. Mọi thông tin mới nhất được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục. Quý vị hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.